Tin từ Ủy ban nhân dân phường 3 thành phố Bạc Liêu đã có hai người đàn ông bị điện giật gây thương tích nặng khi đang sửa chữa lại mái nhà.
Cụ thể vào khoảng 9 rưỡi sáng nay, hai người đàn ông sửa chữa nhà ở đường Võ Thị Sáu, phường 3, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trong lúc lợp lại mái tôn, cả hai đã bất ngờ bị điện giật khi gần đường điện dẫn đến bất tỉnh ngay trên mái nhà.
Sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện tỉnh Bạc Liêu.
Cả hai nạn nhân bị bỏng khá nặng, hiện đã được chuyển lên bệnh viện ở Cần Thơ để tiếp tục điều trị.